nhưng mà cái hành vi để có cái số tiền như thế nào thì em không biết

Nhưng mà cái hành vi để có cái số tiền như thế nào thì em không biết. Mà vì không có, lúc đó là không có việc làm cho nên em vẫn giúp Michael. Những lần em rút.
Trong khi đó, qua mạng xã hội, Thùy quen biết rồi làm bạn gái với Daniel Michael.
Đối tượng này nhờ Thùy làm chứng minh nhân dân giả để mở tài khoản ngân hàng.
Và đưa nhiều thẻ ATM để đi rút tiền mặt.
Tổng cộng Thùy đã đi rút 5 tỷ đồng và được chia 5.
Ngoài ra, Thùy giới thiệu Nghi làm bạn gái của Agada Samuel.
Nghi đã thực hiện công việc tương tự như bạn mình, rút tổng số tiền 3 tỷ đồng.
Và được cho 3% tổng số tiền.
Thì chúng tôi xác định đây là một trong nhóm tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Và sử dụng công nghệ cao để thực hiện các hành vi phạm tội.
Và các cái đối tượng này là những đối tượng có cái trình độ chuyên môn cao.
Về công nghệ thông tin.
Do đó là đã áp dụng vào để thực hiện các hành vi.
Để lừa đảo các nạn nhân qua các trang Facebook.
Tiếp tục mở rộng vụ án, cơ quan điều tra xác định.
Đối tượng Azet Bugu Francisco Ameca lấy tên giả là Michael Wilson.
Kết bạn và rụ rỗ nhiều người mở tài khoản ngân hàng để tiếp nhận.
Chuyển, rút tiền do lừa đảo qua mạng.
Quá trình khám xét nơi ở của các đối tượng trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã thu giữ hàng trăm thẻ ngân hàng.
giấy chuyển tiền, tài liệu và tăng vật liên quan.
Mà các đối tượng dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự là chủ công.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã tổ chức đấu tranh quyết liệt.
Và chúng tôi đã đấu tranh bóc gỡ được các đối tượng này.
Và đã bắt 4 đối tượng người nước ngoài.
Và một số đối tượng là người Việt Nam.
Hiện nay chúng tôi đã.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và cũng thu giữ được một số tiền là vật chứng của vụ án.
Do các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt của bị hại.
Người dân nên cảnh giác với các thủ đoạn.
Của các đối tượng sử dụng trên không gian mạng.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Các cơ quan công quyền như công an, viện kiểm sát.
Tòa án làm việc không bao giờ qua điện thoại.
Mà phải thể hiện bằng văn bản, giấy tờ hành chính.
Và kiểm tra tài khoản cũng không thể kiểm tra qua điện thoại.
Qua mạng xã hội.
Do đó, người dân hết.
Sức cảnh giác với các thông tin các đối tượng liên lạc đến.
Để thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Tiếp nhận và xử lý ngăn chặn. Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin mời chị Mỹ Hạnh. Cảm ơn chị Hiền Minh. Thưa quý vị khán giả, thời gian vừa qua tình trạng thiếu container và cước tàu biển tăng giá đã khiến hàng hóa xuất khẩu bị ách tắc. Trả lời báo Lao động, nhiều chuyên gia cho rằng Việt Nam cần chủ động hơn trong việc tự cung ứng container và xây dựng được đội tàu vận tải biển mạnh. Nếu mà tháng 11 năm 2020, cước tàu đi Mỹ là khoảng 3.600 đô la Mỹ một container, thì hiện đã chạm ngưỡng là 11.500 đô la Mỹ một container. Nguyên nhân mức tàu biển tăng cao đột biến do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng đến tiến độ bốc dỡ hàng. Lịch trình vận chuyển lưu thông. Trong khi đó thì việc vận chuyển hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam hoàn toàn phụ thuộc vào các tàu vận chuyển container của quốc tế. Theo các chuyên gia thì Việt Nam hoàn toàn có đủ năng lực để sản xuất vỏ

nếu mà tháng mười một năm hai nghìn hai mươi cốc cước tàu đi mỹ đạt khoảng ba sáu trăm linh usd một container
thì hiện đã trạng ngưỡng là mười một năm trăm linh usd một container
nguyên nhân mức tàu biển tăng cao đột biến do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín
đã ảnh hưởng đến tiến độ bốc sở hàng
đề trình vận chuyển lưu thông
trong khi đó việc vận chuyển hàng hóa xuất khẩu của việt nam

theo các chuyên gia việt nam hoàn toàn có đủ năng lực để sản xuất vào container

đủ năng lực chở hàng xuất khẩu
tuy nhiên chính phủ phải có chỉ thị và chỉ định doanh nghiệp nào làm việc này cho hiệu quả

thưa quý vị các doanh nghiệp hàng không lữ hành mong có một quy trình chuẩn

thực trạng được phản ánh trên báo giao thông
theo đại diện của các doanh nghiệp lữ hành
nếu triển khai nhanh để kịp đón khách trong cao điểm hè tới

vốn đã kiệt quệ tài lực sau một thời gian dài chống dịch covid mười chín
Tuyến huyết mạch nối cửa ngõ phía đông với trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Sau thời gian.
lưỡng để không xảy ra các rủi ro trong việc phòng chống dịch

Để đảm bảo mỹ quan đô thị. Liên tục trong thời gian qua, tình trạng các loại xe tải trọng nặng chạy tốc độ cao, lấn làng.

đồng thời phối hợp với địa phương trong việc nghiên cứu
trọng địa điểm thích hợp để đón khách quốc tế
thưa quý vị số lượng bệnh nhân giảm trầm trọng

Sau đó, cảnh sát giao thông đã yêu cầu lái xe phải hạ tải. Thông cảm cho người dân chúng em chút đỉnh chứ nói chung vất vả này, nhiều lúc có mua xe lớn.
Thực trạng trên tuyến quốc lộ 51 này thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Có liên quan đến các loại xe tải trọng nặng như xe bồn, xe thùng.

Đường bộ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đẩy mạnh công tác tuần tra xử lý các vi phạm. Trong.
Quý 1 năm 2021, Cảnh sát giao thông tỉnh đã lập biên bản xử lý 968 trường hợp xe tải trọng vi phạm. Nhằm đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn giao thông, kéo giảm.

Minh trên tuyến quốc lộ 51. Tất cả những cái hành vi, những cái lỗi và tất cả diễn tiến của các phương tiện giao thông tham gia trên.

để các bệnh viện phát huy được việc tự chủ tài chính

Và xử lý theo hai hình thức. Cảnh sát giao thông sẽ trực tiếp dừng.
ngoài ra văn bản hướng dẫn về thực hiện tự chủ

cần sớm được sửa đổi theo hướng phát huy quyền tự chủ toàn diện
đồng thời cần trao quyền cho bệnh viện về công tác nhân sự

Công an thị xã Ayun Pa trích xuất camera, xác định và bắt giữ được kẻ gây án. Để nhân rộng số lượng và phát huy hiệu quả hơn nữa.
thưa quý vị để tăng tính minh bạch hiệu quả
tạo sự cạnh tranh công bằng cho tất cả các đơn vị

nghiên cứu tuân thủ thực hiện nghiêm quy định của pháp luật
về đấu thầu và thúc đẩy triển khai đấu thầu qua mạng
thông tin về đấu thầu được quản lý đầy đủ thống nhất
trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia
Lực lượng công an phường đã rà soát, lắp camera ở những vị trí như ngã ba, ngã tư, các địa điểm.
Thưa dân cư, nơi thường xuyên có đông người qua lại, tiềm ẩn mất an ninh trật tự. Những đoạn đường.
Thường xảy ra va chạm giao thông để giám sát thường xuyên. Công an phường vận động các hộ chia sẻ cái đường link phục vụ cho cái việc mình sẽ nắm bắt.
so với đấu thầu truyền thống tiết kiệm trung bình

quy đổi theo chi phí thiệt lương trên một ngày công
năm hai nghìn hai mươi ước tính tiết kiệm khoảng trên năm trăm linh tỷ đồng

như là tình trạng quân xanh quân đỏ
thông thầu tham nhũng lợi ích nhóm
mang lại lợi ích thiết thực đối với doanh nghiệp và cộng đồng